Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Nhóm doanh nghiệp ma đã xuất hơn 5.500 hóa đơn với tổng số tiền khoảng 2.200 tỷ đồng.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp khác mua sử dụng hóa đơn bất hợp pháp.
Gây thất thu thuế của nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thị Dung trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Minh Điệp trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Minh Hằng, Nguyễn Phương Thảo cùng chú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trước đó, công an tỉnh Hưng Yên đã phát hiện Nguyễn Thị Dung đã mua hơn 20 doanh nghiệp ma.
Từ các chủ doanh nghiệp đang muốn giải thể để đăng ký hồ sơ khống.
Nhằm phát hành hóa đơn giá trị gia tăng và xuất hóa đơn khống bán cho người có nhu cầu thu lợi bất chính.
Từ cuối năm 2020 đến nay, nhóm doanh nghiệp ma này đã xuất hơn 5.500 hóa đơn.
Với tổng số tiền đã bao gồm thuế giá trị gia tăng khoảng 2.200 tỷ đồng.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp khác mua, sử dụng hóa đơn bất hợp pháp.
Gây thất thu thuế của nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thị Dung và các đối tượng liên quan.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều con dấu của công ty, dấu chức năng, dấu chữ ký và nhiều tài liệu khác.
Bước đầu xác định đối tượng Dung đã thu lợi bất chính hơn 200 triệu đồng.
Sau 2 ngày xét xử, chiều qua, Tòa án Nhân dân huyện Cẩm Giàng của tỉnh Hải Dương.
Đã tuyên án đối với Phạm Văn Thủy, còn gọi là Thủy Gỗ, trú tại thị trấn Cẩm Giàng.
Cùng với 32 đồng phạm, trong đó thì có nguyên chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Cẩm Giàng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Văn Thủy 28 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
sáu tháng tù về tội trốn thuế, tổng hợp hình phạt là 54 tháng tù.
Phạt Nguyễn Ngọc Đường 40 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Mươi bị cáo khác bị xử phạt từ 18 tháng tù cho hưởng án treo đến 51 tháng tù về các tội.
Gây dối trật tự công cộng, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Một bị cáo bị xử phạt 210 triệu đồng về tội mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Theo cáo trạng, với mục đích mua toàn bộ các lô đất của dự án khu dân cư khu Văn Chỉ.
Nghĩa trang liệt sĩ, bể bơi thị trấn Cẩm Giang, huyện Cẩm Giang.
Từ ngày 16 đến ngày 29 tháng 9 năm 2022, Phạm Văn Thủy trú tại thị trấn Cẩm Giàng.
Trực tiếp chỉ đạo 25 đối tượng khác có hành vi vi phạm pháp luật.
Cản trở người dân đến xem đất và mua hồ sơ tham gia đấu giá quyền sử dụng đất.
Trong thời gian mở bán hồ sơ đấu giá quyền sử dụng đất thuộc dự án, Nguyễn Ngọc Đường.
Thời điểm đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Cẩm Giàng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái các quy định của pháp luật, đồng thuận bao che.
Và có các hành vi giúp sức Phạm Văn Thủy cùng các đối tượng khác thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ngoài ra, Thủy và các đối tượng khác đã mua hóa đơn để trốn thuế trong quá trình thi công dự án.
Hai đối tượng tàng trữ vũ khí và trồng trái phép cần sa vừa bị tổ công tác ba.
Công an quận Bình Tân, tp.
Vào trưa ngày 20 tháng 6, khi tuần tra, tổ công tác phát hiện Huỳnh Thanh Phú.
Sinh năm 2003, trú tại huyện Bình Chánh có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trong điện thoại của Phú có hình ảnh về việc trồng cây cần sa.
Tại một căn nhà trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa B.
Kiểm tra căn nhà này phát hiện một khẩu súng ngắn và 23 viên đạn.
Trên tầng 2 có 30 cây cần sa cùng một người trông coi tên là Trần Đức Anh Năng.
Sinh năm 1994, trú tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Phú khai nhận mua súng trên mạng xã hội.
Với giá 1,1 triệu đồng, số cần sa là của Trần Đức Anh Năng.
Năng khai nhận mua hạt giống cần sa trên mạng về trồng với giá 4,5 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tại tỉnh Khánh Hòa, thời gian gần đây, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy.
Ở địa bàn huyện Khánh Vĩnh có xu hướng diễn biến khá phức tạp.
Nguyên nhân một phần là do trình độ nhận thức của người dân địa bàn miền núi.
Còn có những hạn chế nhất định nên các đối tượng tội phạm lợi dụng.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Công an huyện Khánh Vĩnh đã tập trung các biện pháp đấu tranh.
Ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn.
Đây là nhóm đối tượng lợi dụng sự vắng vẻ ở địa phương.
Để tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ việc đã bị công an xã Khánh Đông phát hiện và triệt phá.
Tại tổ 5 thôn Suối Sâu.
Qua điều tra, công an huyện Khánh Vĩnh đã khởi tố bắt tạm giam.
Một đối tượng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn mới đây, khi kiểm tra hành chính một nhà nghỉ.
Ở thị trấn Khánh Vĩnh, công an huyện Khánh Vĩnh.
Đã phát hiện hai đối tượng trong một phòng nghỉ.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an còn thu giữ hơn 4,4 gam methamphetamine.
Qua cái thời gian vừa qua thì phải nói là tội phạm ma túy.
Đã có sự gia tăng, tập trung vào trẻ hóa.
Đối với là chủ yếu là tập trung là đối tượng thanh niên.
Và trong 6 tháng đầu năm 2023.
Thì thực hiện cái mệnh lệnh của ban giám đốc công an tỉnh.
Công an huyện Khánh Vĩnh đã chủ động phối hợp.
Ra quân tuyên truyền và trấn áp các loại tội phạm.
Về ma túy. Cụ thể vào trong tháng 6.
Thì lực lượng cảnh sát điều tra Khánh Vĩnh.
Đã chủ động phát hiện, đấu tranh, bắt giữ.
Hai cái nhóm đối tượng.
Về liên quan tới tội tàng trữ và tổ chức sử dụng ma túy.
Khánh Vĩnh là địa bàn miền núi.
Với hơn 75% dân số là người đồng bào dân tộc ít người.
Tuy nhiên, những năm gần đây.
Kinh tế xã hội của huyện Khánh Vĩnh khá phát triển.
Giao thông thuận lợi hơn nhiều.
Đã có những khu cụm công nghiệp hình thành.
Thu hút lao động từ các địa phương khác.
Đến làm việc sinh sống, tiềm ẩn phức tạp.
Về các tệ nạn xã hội.
Vai trò của lực lượng công an phối kết hợp.
Với chính quyền và các đoàn thể được tăng cường hơn lúc nào.
ngoài các mặt công tác nghiệp vụ của lực lượng công an

Mỗi hội viên, đoàn viên để tuyên.
Truyền cho bà con nhân dân. Ngoài các mặt công tác.

Nhiệm vụ trọng tâm vẫn là phối hợp.
Với chính quyền các đoàn thể.
Đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức pháp luật.
Về phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy cho người dân.
Có như thế mới từng bước ngăn chặn.
Không để tệ nạn ma túy xâm nhập địa bàn.
Không để tội phạm lợi dụng ẩn náu.
Kích động, rụ rỗ lôi kéo.
Đồng bào dân tộc thiểu số.
Tham gia sử dụng, vận chuyển, buôn bán ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn.
Của tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Bùi Trung Hậu.
Sinh năm 1993.
Cư trú tại huyện Thoại Sơn.
Về hành vi trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Theo đó, do không có tiền tiêu xài.
Nên trưa ngày 21 tháng 4 năm 2000.
Hậu đã điều khiển xe máy.
Đến khu vực thuộc ấp Bắc Thành.
Xã Thoại Giang để tìm tài sản.
Của người dân sơ hở để lấy trộm.
Khi đến trước cửa nhà bà Lê Thị Chót.
Sinh năm 1965.
Hậu thấy bà Chót đang ngồi bán tạp hóa một mình.
Nên đã dừng xe giả vờ là khách hàng mua.
Lợi dụng lúc bà Chót đang vào nhà.
Lấy đồ cho Hậu, Hậu nhanh chóng lấy.
Cọc tiền trên thùng.
Với giá trị là 1,3 triệu đồng.
Rồi lên xe tẩu thoát. Số tiền lấy được.
Hậu dùng để mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Sau thời gian điều tra, công an huyện Thoại Sơn.
Đã bắt giữ được Hậu. Tại cơ quan công an.
Hậu khai nhận còn thực hiện một vụ.
Cướp giật điện thoại khác trên địa bàn.
Xã Mỹ Phú Đông, huyện Thoại Sơn.
Vào ngày 10 tháng 4, Hậu là đối tượng.
Từng có một tiền án về hành vi trộm cắp.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức.
Chơi bông dụ ăn thua bằng tiền.
Tại xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề.
Tỉnh Sóc Trăng vừa bị công an huyện.
Trần Đề triệt xóa, bắt quả tang.
Đối tượng tham gia.
Kiểm tra căn nhà của La Đào sinh năm 1990.
chín trăm chín mươi ba lực lượng công an đã bắt quả tăng
Các đối tượng đang sát phạt nhau.
Bằng hình thức chơi bông dụ ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã lập.
Biên bản tạm giữ 5 xe mô tô.
Và trên 14 triệu đồng cùng một số tăng vật.
Có liên quan đến việc đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý.
Các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bắc Ninh.
Vừa đấu tranh làm rõ 6 đối tượng.
Có hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Đó là Đặng Văn Sâm.
Đoàn Văn Luyến, Đoàn Văn Hoàng.
Đặng Văn Trường, Đặng Văn Tuyên.
Cùng chú tại huyện Hiệp Hòa của tỉnh Bắc Giang.
Lâm Văn Hải chú tại huyện Việt Yên.
Của tỉnh Bắc Giang.
Trong đó Sâm là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Theo hồ sơ vụ án, Đặng Văn Sâm lên mạng.
Thuê máy chủ và tên miền của các nhà cung cấp.
Dịch vụ nước ngoài để xây dựng tạo lập.
Các website, sau đó Sâm thuê 5 đối tượng.
Còn lại biên tập đăng tải các video.
Có nội dung khiêu dâm đồi trụy lên các trang web.
Do Sâm quản lý nhằm thu hút nhiều người xem.
Từ đó Sâm hưởng lợi tiền quảng cáo.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Cao Đình Sơn, giám đốc, và Hoàng Văn Lực.
Cán bộ Trung tâm Nghiên cứu Khoa học.
Và chuyển giao công nghệ trường Đại học Tây Bắc.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Căn cứ kết quả điều tra xác định.
Cao Đình Sơn là người trực tiếp ký duyệt.
Hồ sơ dự thầu, hợp đồng, phụ lục hợp đồng.
Biên bản nghiệm thu thanh lý hợp đồng.
Thực hiện gói thầu đào tạo trình độ sơ cấp.
Dưới 3 tháng.
Chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Năm 2022 với Hội Nông dân tỉnh Sơn La.
Việc thực hiện các nội dung gói thầu.
Được Sơn chỉ đạo Lực thực hiện.
Trong đó có việc lập khống hồ sơ thanh quyết toán.
Tiền công giáo viên để tạo khoản chênh lệch.
Tiền công giảng dạy giữa hồ sơ thanh quyết toán.
Với thực tế chi trả là trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Để thu lợi cá nhân.
Cơ quan điều tra xác định hành vi trên của Sơn.
Và Lực đã cấu thành tội lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
trong thời gian từ năm hai nghìn mười sáu
Đến năm 2022.
Và quý i năm 2023.
Nguyễn Khánh Tùng đã sử dụng
Hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa.
Dịch vụ kèm theo để trốn thuế.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành khởi tố.
Đối với Nguyễn Khánh Tùng, trú tại phường Quảng Phong.
Thị xã Ba Đồn về hành vi trốn thuế.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tùng Cát.
Thôn Trường Xuân, xã Phú Hòa.
Huyện Quảng Trạch.
Kết quả điều tra xác định trong khoảng thời gian.
Từ năm 2019 đến quý 1 năm 2023.

Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Tùng Cát.
Đã có hành vi sử dụng 150.
Hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa.
Dịch vụ kèm theo có tổng giá trị.
Thanh toán gần 3,5 tỷ đồng.
Để trốn thuế. Trong 3,5 tỷ đồng.
Giá trị hàng hóa trước thuế là gần ba.
Tỷ đồng, thuế giá trị gia tăng.
Là hơn 317 triệu đồng của.
Ba công ty để hạch toán hàng hóa.
nguyên liệu đầu vào làm giảm số tiền.
Thuế phải nộp. Số tiền trốn thuế được.
Xác định là hơn 305 triệu đồng.
Liên quan đến vụ doanh nghiệp tư nhân.
Dệt Đa Phước tại thành phố Đà Nẵng.
Thuê 2.375 m hai đất nhà nước.
Trong 20 năm nhưng phân lô bán đất.
Trái phép sau 3 ngày xét xử sơ thẩm.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên án.
Ba bị cáo cùng trú tại quận Liên Chiểu.
Là Nguyễn Hữu Vinh, 21 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả.
Con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Nguyễn Thị Thùy Hương.
Ba năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Thanh Châu 3 năm tù.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, Vinh và Hương là vợ chồng.
Chủ doanh nghiệp tư nhân dệt Đa Phước.
Còn Châu nguyên là phó chủ tịch.
Ủy ban nhân dân phường Hòa Khánh, quận Liên Chiểu.
Từ năm 2002, vợ chồng Vinh.
Lập nên doanh nghiệp tư nhân dệt Đa Phước.
Thuê khu đất 2.375 m hai.
Của nhà nước để xây dựng nhà xưởng.
Sản xuất trong 20 năm. Tại thời điểm này.
Bị cáo Vinh nhờ làm giả giấy tờ.
Đơn xin giao đất xây nhà và.
Sơ đồ vị trí khu đất đứng tên.
Cấu kết với Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường đã mất.
Để có xác nhận của.
Ủy ban nhân dân phường Hòa Khánh cũ.
Vợ chồng bị cáo Vinh và Hương đã chuyển nhượng cho.
Mười hai hộ dân với giá hơn 2 tỷ đồng.
Năm 2015, mặc dù không còn.
Là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Khánh cũ.
Nhưng Châu vẫn ký xác nhận.
Các đơn giấy tờ để tiếp tay cho Vinh lừa đảo.
Bên cạnh bản án đã tuyên.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng kiến nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố thu hồi toàn bộ khu đất.
Hủy bỏ các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Có liên quan.
Thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Huế.
Tỉnh Thừa Thiên Huế có một số đối tượng.
Cò mồi treo kéo tranh giành khách.
Mua hàng hóa dịch vụ.
Số đối tượng này không những gây mất an ninh trật tự.
Mà còn ảnh hưởng đến hình ảnh du lịch Huế.
Trước tình hình này, công an tp Huế đã phối hợp.
Với các cơ quan ban ngành tăng cường.
Các biện pháp phòng ngừa và có biện pháp xử lý nghiêm.
Với số đối tượng này.
Ngày 17 tháng 2.
Tại vỉa hè đường Lê Huân, phường Thuận Hòa, thành phố Huế.
Nguyễn Ngọc Đức trú tại xã Thủy Bằng, thành phố Huế.
Cho rằng anh Nguyễn Hữu Sơn.
Trú tại phường Vĩ Dạ, thành phố Huế.
Tranh giành khách mua mè sửng của Đức.
Nên đã dùng tay chân đánh liên tiếp.
Và anh Sơn gây thương tích.
Sau một thời gian củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ.
Ngày 13 tháng 6, công an tp Huế.
Ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Ngọc Đức về hành vi cố ý gây thương tích.
Được biết, Đức là đối tượng cò mồi.
Thường xuyên hoạt động tại tuyến đường.
Có nhiều khách tham quan du lịch. Tay phải tôi đánh lên mặt ông Sơn một cái, rồi dùng tay trái đánh một cái, thì bên chỗ chủ quán của ông Sơn á là làng lên mấy năm vào trong đó tôi đập ông Sơn một cái, một chân trái này của tôi đi. Là nhân viên trong quán là mình làm chừng mô là mình ăn chừng đấy.
Trước đó, Công an thành phố Huế.
Cũng xử lý vi phạm.
Hành chính đối với ông Dương Văn Cu.
Trú tại phường An Đông, thành phố Huế.
Liên quan đến hành vi nài ép khách du lịch.
Mua dịch vụ nhằm chiếm đoạt tài sản.
Những hành vi cá biệt này không những.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Mà còn ảnh hưởng đến hình ảnh của du lịch Huế, cần phải lên án và xử lý nghiêm. Trong thời gian tới, thực hiện kế hoạch của Ban Chỉ huy Công an thành phố.

Theo dõi và xử lý nghiêm các vi phạm của cái hiện tượng này.
Trong đó tập trung vào các địa bàn đông khách.
Ví dụ như các cái quầy, các cái cơ sở kinh doanh bán hàng lưu niệm.
Như mè sửng, tôm chua, rồi các cái bến bãi xe.
Mà các đối tượng này lợi dụng để chèo kéo khách.
Trong đó tập trung vào các hành vi gây mất trật tự công cộng.
Nài ép khách mua sản phẩm.
Ngoài ra, đơn vị chúng tôi sẽ tổ chức các tổ công tác.
Tiến hành tuần tra mật phục tại các điểm du lịch.
Để kịp thời ngăn chặn, phát hiện và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm.
Hiện lực lượng công an đã giả soát và nắm được số đối tượng.
Có dấu hiệu hoạt động cò mồi, tranh giành, trèo kéo du khách.
Trên địa bàn, đồng thời gọi hỏi răn đe giáo dục.
Yêu cầu các đối tượng này cũng như các chủ cơ sở bán hàng.
Cam đoan cam kết chấm dứt hoạt động cò mồi, trèo kéo, tranh giành du khách.
Tất cả các hành vi vi phạm về an ninh trật tự.
Xâm phạm lợi ích của du khách dù là nhỏ nhất.
Cũng sẽ bị xử lý nghiêm nhằm xây dựng môi trường du lịch Huế.
An ninh, an toàn và thân thiện.